Chuẩn bị vào Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, những ngày này, nhiều hộ dân xã Nam Anh, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An đang tỉ mẩn chăm chút cho những cây đào nở đúng ngày để cung ứng cho dịp Tết.
Gia đình ông Hồ Viết Lý, xóm 9, xã Nam Anh trồng gần 50 gốc đào phai.
Theo ông Lý cho biết, năm nay thời tiết thuận lợi hơn nên các gốc đào sẽ nở đúng dịp Tết.
Trung bình mỗi cành đào phai bán dịp Tết có giá từ 200 đến 300 nghìn đồng, nhưng gốc đào đẹp có giá trị từ 1 đến 3 triệu đồng.
Những gốc đẹp có giá cao, người chuộng chơi đào Tết đến tận vườn đặt trước cả tháng. Gia đình nào mà trồng nhiều là riêng một cành mà đẹp to là khoảng đến 1, 2 đến 3 triệu đồng một cây, mà mang lại kinh tế cho gia đình là chủ yếu nhất là cái mùa dịp Tết này. Xóm.
Hiện nay là riêng nhận định là lộ 100% đúng dịp Tết luôn và hoa cành tươi đẹp, hoa quả có. Hiện nay toàn xã Nam Anh có khoảng gần 200 hộ trồng đào phai, tập trung ở các xóm 4 và xóm 9 với diện tích gần 40 hectare.
Đây được xem là một vùng cung cấp đào phai lớn cho thị trường dịp Tết Nguyên đán ở Nghệ An.
Cây đào ở xã Nam Anh chủ yếu là giống đào phai tự nhiên, hoa có 5 cánh, màu phớt hồng, cành và hoa đều phóng khoáng, bắt mắt nên được nhiều người ưa chuộng.
Cứ mỗi dịp Tết Nguyên đán đến, các thương lái từ thành phố Vinh và các vùng phụ cận cũng như những người chuộng chơi đào Tết lại đổ dồn về xã Nam Anh để chọn mua đào phai.
Năm vào dịp Tết thì đào của Nam Anh là đã tạo được cái thương hiệu và đã lan ra được thị trường, một số thị trường lân cận và đặc biệt là thị trường thành phố Vinh, rồi một số thị trường huyện bạn.
Như vậy là trong tương lai thì Ủy ban xã Đảng.

Dịp Tết với cành đào phai là truyền thống không thể thiếu của mỗi nhà trong dịp Tết đến xuân về.
Do đó, người dân trồng đào phai ở Nam Anh nói riêng và các vùng trồng đào phai khác ở Nghệ An vừa đáp ứng được nhu cầu, vừa tạo thêm thu nhập từ thế mạnh của vùng quê mình.